Việc triển khai đề án bệnh viện vệ tinh chuyên ngành tim mạch đã góp phần nâng cao chất lượng chăm sóc và điều trị người bệnh tại tuyến cơ sở.
Nhờ đó, nhiều bệnh nhân đã được cấp cứu kịp thời ngay tại các bệnh viện tuyến tỉnh.
Chính vì vậy, đề án bệnh viện vệ tinh chuyên ngành tim mạch cần phát huy hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới bằng những kế hoạch cụ thể.
Trước đây có những bệnh lý tim mạch như nhồi máu cơ tim, bệnh viện tỉnh không thể can thiệp mà phải chuyển viện.
Quá trình chuyển viện tiềm ẩn nhiều rủi ro, thậm chí bệnh nhân tử vong trên đường chuyển viện.
Nhờ triển khai đề án bệnh viện vệ tinh, những cấp cứu tim mạch cơ bản, thậm chí các can thiệp tim mạch phức tạp đã được triển khai ngay tại bệnh viện tỉnh, cứu sống nhiều bệnh nhân.
Với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc, sau khi mà chúng tôi tham gia cái đề án bệnh viện vệ tinh với bệnh viện hạt nhân là Bệnh viện Tim Hà Nội.
Sau khi chúng tôi được đào tạo chuyển giao kỹ thuật, chúng tôi được hướng dẫn để triển khai kỹ thuật ngay tại bệnh viện tuyến tỉnh.
Thì các cái kỹ thuật của tim mạch của chúng tôi thì đã được triển khai một cách đồng bộ và người dân địa phương thì không phải chuyển đến tuyến trên để điều trị các cái bệnh lý tim mạch trong những cái phạm vi mà chúng tôi đã được chuyển giao.
Đặc biệt, trong hệ thống bệnh viện vệ tinh chuyên ngành tim mạch, bước đầu đã có sự tham gia của nhiều bệnh viện tư nhân.
Với tư cách là bệnh viện vệ tinh của các bệnh viện tuyến trung ương và.
Được những thành công nhất định. Chúng tôi vẫn xác định cái phát triển nguồn nhân lực là cái cốt lõi.
Và vì vậy thì hợp tác và trở thành bệnh viện vệ tinh của các bệnh viện tuyến trung ương vẫn là một cái định hướng cơ bản.
Bên cạnh đó, về lâu dài, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng hiện đang xây dựng thành một cái cơ sở viện trường của các trường.
Hiện tại là trường Đại học Y Dược Hải Phòng.
Và tương lai chúng tôi tiếp nhận cả những cái hợp tác với cả những cái bệnh viện khác, những trường đại học khác trên thế giới.
Để đề án bệnh viện vệ tinh phát huy được tối đa hiệu quả.
Bên cạnh việc chuyển giao kỹ thuật, các bệnh viện hạt nhân cũng cần có những bước đi mới.
Trong việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong giai đoạn tới để hỗ trợ chuyên môn cho các bệnh viện vệ tinh của mình.
Sắp tới chúng tôi sẽ triển khai những khóa học online.
Hoặc là những cái buổi gọi là seminar về webinar.
Và như vậy thì các bác sĩ tại bệnh viện vệ tinh có thể vẫn ở tại bệnh viện mình.
Và vẫn có thể tham gia được cái buổi trao đổi về khoa học.
Là trao đổi kiến thức về khoa học.
Những cái khóa học CME đó thì nó không kéo dài, có thể là chỉ 1-2 ngày.
nhưng chúng tôi có thể truyền tải được những cái kiến thức mới nhất
Cập nhật nhất trên thế giới, các hướng dẫn điều trị mới nhất trên thế giới.
Và do đó thì các bác sĩ tại bệnh viện Vệ tinh vẫn có thể cập nhật được kiến thức mới mà không phải đi đến xa.